Đúng 7 giờ 35 phút ngày 29 tháng 11, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đến sân bay quân sự Fairbairn, thủ đô Canberra, bắt đầu thăm chính thức Australia theo lời mời của Quốc hội và chính phủ Australia.
Đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam tại sân bay.
Có ông Lindsay Yeoman, quyền vụ trưởng vụ lễ tân và cán bộ văn phòng thủ tướng và nội các.
Đại sứ Australia tại Việt Nam, Đại sứ Ngô Hướng Nam và cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Australia.
Cùng đại diện cộng đồng sinh viên Việt Nam đang học tập làm việc tại Australia.
Quan hệ song phương Việt Nam Australia phát triển nhanh, thực chất và khá hiệu quả.
Đặc biệt từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác toàn diện năm 2009.
Và ký tuyên bố về quan hệ đối tác toàn diện tăng cường vào tháng 3 năm 2015.
Trong đó nêu rõ quan hệ song phương đã mang lại bản chất chiến lược ngày càng tăng.
Australia coi Việt Nam là đối tác then chốt.

Đánh giá cao vai trò của Việt Nam trong ASEAN.
Cùng với sự phát triển tốt đẹp của mối quan hệ hai nước.
Quan hệ giữa Quốc hội Việt Nam với Quốc hội Liên bang Australia ngày một phát triển.
Chuyến thăm là hoạt động tuyên truyền đối ngoại quan trọng nhằm thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện tăng cường với Australia.
Hướng tới nâng cấp quan hệ Việt Nam Australia lên đối tác chiến lược trong năm 2018.
Trong đó tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam với Thượng viện và Hạ viện Australia.